Đoàn công tác của Bộ Công Thương đã có buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước.
Nhằm đánh giá lại những công việc mà ngành công thương đã thực hiện tại địa phương trong thời gian qua.
Đồng thời tháo gỡ những khó khăn thách thức từ cơ chế chính sách.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ, thúc đẩy sản xuất kinh doanh tại địa phương.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã nêu lên những cơ hội để Bình Phước có thể tận dụng.
Nhằm tăng cường giá trị gia tăng trong các hoạt động thương mại, công nghiệp, công nghệ.
Nâng cao chất lượng môi trường đầu tư kinh doanh, tạo môi trường thuận lợi để thu hút các doanh nghiệp trong và ngoài nước đầu tư vào tỉnh. Đặc biệt là các cái khung khổ hội nhập mà chúng ta đã ký kết mới đây ở những hiệp định thương mại tự do thế hệ mới. Tôi nói ví dụ như là CPTPP hay là EVFTA, và đặc biệt là phải đón đầu định hướng được để đón đầu những cái dòng.
Các cái khu vực khác đang có điều kiện để tập trung vào chúng ta như là công nghiệp chế biến đồ gỗ, công nghiệp điện tử, rồi cũng như là công nghiệp dệt may, công nghiệp phụ trợ cho dệt may da giày, nhưng đồng thời tính đến cả một số các ngành công nghiệp mới có điều kiện phát triển.
Ví dụ công nghiệp chế biến các thiết bị năng lượng, trong đó có thể là những cái tua bin hay là những cái thiết bị của cái điện gió, điện mặt trời và năng lượng tái tạo.
Nói chung mà chúng ta đang có cái điều kiện để phát triển trong tương lai, khi mà Việt Nam sẽ trở thành cái trung tâm về cái công nghiệp năng lượng của khu vực và thế giới.
Bộ trưởng yêu cầu các cục vụ của Bộ Công Thương phối hợp chặt chẽ với tỉnh Bình Phước để tháo gỡ khó khăn.
Đẩy mạnh phát triển công nghiệp, thương mại trên địa bàn, quan tâm xây dựng cơ sở hạ tầng, xây dựng giá trị cho các sản phẩm gắn với chỉ dẫn địa lý.
Đồng thời đẩy mạnh thương hiệu, tăng giá trị gia tăng cho các sản phẩm, cụ thể là cao su, tiêu, điều và một số mặt hàng nông sản khác.

Trước đó, làm việc với Sở Công Thương tỉnh Bình Phước, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã nhấn mạnh vai trò của ngành công thương tại địa phương.
Nâng cao sự phối kết hợp giữa Sở Công Thương với Bộ Công Thương cũng như với các sở ngành địa phương nhằm thực hiện tốt hơn các giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Cho các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh trên địa bàn tỉnh, tạo giá trị gia tăng cho ngành.